hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin giảm nhẹ hình phạt. Sau khi xem xét toàn diện vụ án, Hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa án nhân dân cấp cao tại.